Sáng nay đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe container tại chân cầu vượt Lê Hồng Phong, Nguyễn Bỉnh Khiêm, thành phố Hải Phòng.
Vụ tai nạn đã khiến hai người thiệt mạng và một người khác bị thương.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 9 tháng 5 tại khu vực chân cầu vượt Lê Hồng Phong, Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Hai xe container trong vụ va chạm mang biển kiểm soát 15C 25240 kéo rơ móc 15R 02579 do tài xế Lê Thế Anh và xe 15C 18495 kéo rơ móc 15R 10081 do tài xế Lê Văn Thủy điều khiển.
Vụ tai nạn đã gây ùn tắc trên tuyến đường ra vào khu vực cảng Hải Phòng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang tích cực phân luồng, điều tiết giao thông, giải tỏa ùn tắc.
Hiện lực lượng công an đang kết hợp cùng các cơ.
Quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.